Chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân. Sáng nay 17 tháng 3, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì cuộc họp trực tuyến giữa Thường trực Chính phủ với Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Phát biểu tại cuộc họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá nhìn lại công tác phòng chống dịch, sự phối hợp của các bộ, ngành với Ban chỉ đạo quốc gia rất nghiêm túc.
Thời gian tới, việc kiểm soát dịch phụ thuộc nhiều vào việc phát triển vaccine.
Tuy nhiên, nguồn cung ứng vaccine nhập khẩu còn hạn chế và vaccine trong nước dự kiến phải tới quý 4 mới có.
Trước mắt cần tiếp tục duy trì thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo khuyến cáo 5K.
Tính đến ngày 15 tháng 3, cả nước đã thực hiện xét nghiệm RT PCR được 2.482.302 mẫu.
Tương đương 3.243.873 lượt người được xét nghiệm.
Trong đó xác định 2.559 người dương tính.
Về vấn đề vaccine, tính đến hết ngày 16 tháng 3, hơn 16.000 người là các lực lượng tuyến đầu phòng chống dịch đã được tiêm vaccine đảm bảo an toàn.
Các trường hợp đã tiêm vaccine đều có tình trạng sức khỏe ổn định.
Bộ Y tế đang làm việc với Pfizer, dự kiến nhà sản xuất có thể cung cấp 30 triệu liều trong năm 2021.
Ngoài ra, Bộ Y tế cũng làm việc để mua vaccine của Johnson Johnson.
Moderna, Quỹ đầu tư Nga Sputnik V.
Ngoài nguồn vaccine nhập khẩu, Bộ Y tế đang thúc đẩy tiến độ nghiên cứu, phát triển vaccine trong nước.
Vaccine do Việt Nam sản xuất dự kiến sẽ được sử dụng trong năm 2022 nhằm đảm bảo nguồn cung, đảm bảo an ninh y tế, chủ động ứng phó khi có các đại dịch trong tương lai.
Tin an ninh trật tự.
Ngày hôm nay, Công an thành phố Mỹ Tho phối hợp với các lực lượng nghiệp vụ của Công an tỉnh Tiền Giang đang điều tra làm rõ vụ nổ súng.
Xảy ra vào khoảng 1 giờ sáng cùng ngày tại quán karaoke XO ở đường Nguyễn Minh Đường, xã Đạo Thạnh, làm một người chết và hai người bị thương nặng.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Nguyễn Thanh Hải hay còn gọi là Hải Bạch, sinh năm 1988, trú tại phường 2 thành phố Mỹ Tho.
Cùng với một người tên là Triều đến quán karaoke để hát cùng nhóm bạn.
Một lúc sau, mọi người nghe thấy tiếng súng nổ trong phòng hát của nhóm này.
Sau đó Nguyễn Thanh Hải được xác định là đã tử vong, còn Triều và một người nữa bị thương được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Hiện vụ việc.
Đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Qua trích xuất hình ảnh từ camera an ninh và công tác truy xét, công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã bắt giữ hai đối tượng chém người trọng thương.
Tại khu Hòa Bình, phường 1, thành phố Đà Lạt sau hơn 12 giờ lẩn trốn.
Hai đối tượng được xác định là Nguyễn Minh Tài, 27 tuổi, trú tại xã Tân Sơn, huyện Hàm Thuận, tỉnh Bình Thuận.
Và Mã Hữu Hội, 27 tuổi, trú tại số 134 Ông Ích Khiêm, phường 5, quận 11, tp Hồ Chí Minh.
Đối tượng bị lực lượng công an bắt vào lúc 12 giờ hôm nay, ngày 17 tháng 3, tại phòng trọ thuộc phường 6, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Tại đây, công an còn thu giữ ba dao phát mà các đối tượng sử dụng để chém người.
Các đối tượng khai nhận do mâu thuẫn cá nhân nên vào lúc 23 h 30 phút đêm qua ngày 16 tháng 3.
Tài và Hội cùng nhau đến khu Hòa Bình, phường 1 thành phố Đà Lạt, dùng dao phát lao tới.
Chém nhiều nhát vào chân của ông Trịnh Kim Long, 55 tuổi, trú tại đường Phạm Hồng Thái, phường 10, thành phố Đà Lạt.
Hậu quả đã khiến ông Long bị trọng thương, được người dân đưa đi cấp cứu.
Bằng cách sử dụng công nghệ, các đối tượng lừa đảo qua điện thoại ngày càng tinh vi.
Phương thức thủ đoạn có sự biến đổi khôn lường để cả người dân và cơ quan chức năng đều gặp khó khăn trong điều tra và nhận diện.
Thời gian gần đây, các đối tượng vẫn sử dụng chiêu trò mạo danh cơ quan công quyền.
Nhưng bằng phương thức thông qua các app ứng dụng trên điện thoại thông minh.
Khi người dân tải app của cơ quan công an, lập tức thông tin cá nhân bị đánh cắp nhằm mục đích chiếm đoạt tài sản.
Sau khi gọi điện thoại, mạo danh cơ quan công an, thông báo nạn nhân có liên quan đến một đường dây tội phạm ma túy.
Nếu như trước đây chúng yêu cầu nạn nhân chuyển tiền vào tài khoản do bọn chúng cung cấp để chứng minh sự vô tội.
Thì giờ đây, để nạn nhân tin tưởng, chúng yêu cầu tải app của Bộ Công an.
Chính yếu tố này.
Đã khiến nhiều nạn nhân mất cảnh giác, nhất là khi tải app.
Thấy có hình công an hiệu như thế này.
Trang đấy thì là để điền vào thì là điền thông tin vào cái chỗ trang của Bộ Công an ở Quốc Huy đấy ạ. Thì chị nghĩ là đấy là công an. Chị nghĩ là trang chính thống của Bộ Công an. Công an đấy lại và App giả mạo của Bộ Công an là một dạng phần mềm gián điệp để lừa đảo, trộm cắp tài sản, chiếm đoạt tài sản đặc biệt nguy hiểm.
Theo hướng dẫn của các đối tượng.

Sẽ phải điền các thông tin hiển thị trên app giả mạo như tên đăng nhập, số thẻ căn cước công dân, mật khẩu, tài khoản ngân hàng và đặc biệt là mã OTP.
Các thông tin này sẽ được chuyển ngay về máy chủ do đối tượng quản lý và chỉ sau ít phút, toàn bộ số tiền trong tài khoản của nạn nhân sẽ bị chúng chiếm đoạt.
Cái việc mà sử dụng các cái dịch vụ có cái chức năng giả mạo các cái đầu số, giả mạo các cái số điện thoại của các cơ quan chức năng để mạo danh cán bộ của các cơ quan chức năng trong các cơ quan thực thi pháp luật như là công an.

Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Phần cuối là những thông tin dự báo thời tiết.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Từ ngày mai 18 tháng 3, ở phía bắc của khu vực Bắc Bộ hình thành rãnh áp thấp bị nén.
Do vậy mưa sẽ giảm.
Có chăng ở phía Đông Bắc Bộ mưa phùn và sương mù xuất hiện vào buổi sáng sớm.
Sau đó trời có nắng nhẹ với mức nhiệt tăng lên ở ngưỡng 25 hai mươi tám độ.
Sang đến ngày 19 trời có nắng nhiều và khô ráo nên nhiệt độ có xu hướng tăng thêm từ 1 đến 2 độ.
Tuy nhiên, sang đến ngày 20 tháng 3, khi rãnh thấp dịch dần xuống khu vực Bắc Bộ nên nhiệt độ lại có xu hướng giảm dần.
Và khoảng từ đêm ngày 20 sẽ gây ra mưa rào và rông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Ở khu vực phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới có nắng nhiều hơn.
Nên nhiệt độ có thể tăng lên ở ngưỡng 28 ba 31 độ.
Riêng khu Tây Bắc từ 32 đến 34 độ.
Cục bộ có nơi nắng nóng với mức nhiệt độ lên trên 35 độ.
Sau đó khoảng đêm ngày 20, khu vực sẽ có mưa rào và rông nhưng nhiệt độ ít biến động.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Đối với các tỉnh miền Trung, thời tiết từ ngày 18 đến ngày 20 hầu như ít có sự thay đổi.
Ở khu vực phía Bắc, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Nhiều mây vào đêm và sáng.
Sương mù có thể xuất hiện nhiều vào sáng sớm, làm giảm tầm nhìn xa đáng kể.
Trưa chiều mây giảm, trời chuyển nắng.
Nhiệt độ ngày mai ở khu vực này phổ biến ở ngưỡng 26 hai mươi chín độ.
Riêng một số nơi thuộc vùng núi phía Tây các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh cao hơn.
Sau đó nhiệt độ sẽ tăng nhẹ trong 2 ngày tiếp theo.
Về phía nam miền Trung, dọc các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Có nắng nhiều với nền nhiệt độ ban trưa cao hơn.
phổ biến giao động từ ba mươi đến hai mươi độ
phổ biến giao động từ ba mươi đến ba mươi ba độ trong ngày mười tám và mười chín
Sau đó giảm nhẹ còn 29 ba mươi hai độ trong ngày 20.
Tại khu vực Tây Nguyên, trong 3 ngày tới vẫn phổ biến ít mưa.
Ngày trời nắng với mức độ không gay gắt.
Nhiệt độ cao nhất trong 2 ngày tới phổ biến từ 30 đến 33 độ.
Cục bộ một số nơi như Con Tum, Ayunpa hay Cát Tiên.
Có thể nhiệt độ lên trên 34 độ, sau đó giảm nhẹ trong ngày 20.
Nam Bộ tuy có nắng nhiều nhưng ít xảy ra nắng nóng.
Chỉ cục bộ ở một vài nơi ở miền Đông.
Do vậy nền nhiệt độ ở khu vực này giao động ở ngưỡng không quá cao.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày ở các tỉnh thành miền Đông.
Từ 33 đến 35 độ, cục bộ có nơi cao hơn.
Còn khu vực miền Tây là từ 31 đến 33 độ.
Bản tin 113 online cập nhật đến đây là kết thúc.
Xin mời quý vị theo dõi các chương trình tiếp theo trên.